Các công trình này được đầu tư bằng nhiều nguồn vốn khác nhau như 134, 135, 30A, xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, công tác quản lý, khai thác, bảo dưỡng và bảo vệ công trình cấp nước bị bỏ ngỏ trong thời gian dài.
Khiến nhiều công trình xuống cấp, hư hỏng, không bảo đảm chất lượng nước cung cấp cho nhân dân.
Đây là công trình cấp nước sinh hoạt cho các hộ dân tại thôn Bản Qua, xã Bản Qua, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Công trình được khởi công vào năm 2011 với công suất thiết kế đạt 31 mét khối một ngày đêm.
Dự kiến cung cấp nước sinh hoạt cho khoảng 400 hộ dân.
Tuy nhiên, kể từ khi xây dựng đến nay, công trình vẫn chưa hoàn thành để cung cấp nước cho người dân sử dụng như thiết kế.
Theo các hộ dân sinh sống gần khu vực bến.
Chứa của công trình cho biết, sau khi khởi công xây dựng được một thời gian.
Thì xảy ra thiên tai khiến công trình bị hư hỏng và bỏ hoang từ đó đến nay.
Chưa đến các hộ dân thì khi bị nước lũ là làm đổ đầu nguồn, thế từ đó là cũng công trình bỏ luôn. Từ đến nay thì người dân chưa được một ngày nào sử dụng nước của cái công trình nước này. Từ khi mà bị này thì nhà thầu và chủ đầu tư cũng không có ý kiến gì.
Cũng không xem xét để khắc phục hoặc là có biện pháp nào để cho cái dân được sử dụng cái nguồn nước này cả.
Nằm ngay cạnh công trình cấp nước sinh hoạt thôn Bản Qua, chỉ cách vài chục mét.
Công trình cấp nước sinh hoạt thôn Bản Vền và Bản Vai cũng không khá khẩm hơn là bao.
Công trình này được khởi công xây dựng vào năm hai nghìn.
Và hoàn thành vào năm 2008 với công suất thiết kế 18 mét khối một ngày đêm.
Dự kiến cung cấp nước sạch cho 230 hộ dân.
Đây là công trình đấu nối trực tiếp vào bể chứa của công ty nước huyện Bát Xát.
Chứ không xây dựng bể chứa như các công trình khác.
Tuy nhiên, công trình này cũng chỉ cấp nước cho các hộ dân được 3 ngày thì hư hỏng.
Và chịu chung số phận bị bỏ hoang hàng chục năm nay.
Giống công trình cấp nước sinh hoạt thôn Bản Qua.
Sau khi hoàn thiện xong cung cấp nước thì được 3 ngày Tết.
Thì do công trình nước không đảm bảo, đó là đường ống.
Và hệ thống công tơ nước của các hộ gia đình là.
Vì là cái độ áp lực nước quá mạnh, là các đầu mối nối của các ống là bằng nhựa.
Nên là toàn bộ hệ thống là nước rò rỉ.
Trong đó là sau khi 3 ngày Tết.
Thì hệ thống này không sử dụng nữa.
Từ đó đến đây thì cũng chả có thấy các ngành nào quan tâm đến cái hệ thống nước cung cấp cho dân cả.
Dù nằm ngay cạnh hai công trình cấp nước.
Thế nhưng do cả hai công trình này đều không hoạt động.
Nên nhiều năm nay, hàng chục hộ dân tại xã Bản Qua, huyện Bát Sát.
Phải tự bỏ tiền, chung nhau kéo đường nước cách đó vài cây số về để dùng.
Khi hai công trình có giá hàng tỷ đồng bị bỏ hoang.
Đang hoen dỉ theo thời gian mà không biết đến bao giờ mới có thể khắc phục được.
Cái nước thì chúng tôi cũng không được sử dụng.
Nhà nước bảo cho cũng không được sử dụng thì chúng tôi khắc đi kéo về.
Không được sử dụng cái gì nhưng mà sử dụng nước sinh hoạt mình thì lấy nước mương thôi.
Còn nước uống thì mình khắc tự đi lắp mà về sử dụng uống.
Đầu tư thì tốn kém rất là nhiều.
Hết đi 8 triệu tiền dây.
Tiền dây ống ấy.
Còn ngày còn đi làm thì hết hơn chục ngày.
Nhà nước đầu tư ra được hơn chục năm nay rồi.
Mà vẫn còn nói chung một hơn chục năm nay thì chưa được sử dụng một hôm nào cả.
Và người dân chúng tôi là phải tự góp tiền để mua ống nước dẫn nước từ trên rừng xuống.
Các nước nhà nước đã đầu tư ra mà chúng tôi không được sử dụng thì chúng tôi cảm thấy nó rất là lãng phí.
Và người dân chúng tôi phải tự bổ sung thêm kinh phí để kéo về.
Nó rất là cực kỳ là lãng phí.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai.
Trên địa bàn toàn tỉnh hiện có 1.042 công trình cấp nước sinh hoạt nông thôn.
Trong đó có 295 công trình hoạt động bền vững, 340 công trình hoạt động ở mức trung bình.
Công trình hoạt động kém hiệu quả và đặc biệt có đến 164 công trình không hoạt động.
Với kinh phí đầu tư hàng tỷ đồng cho mỗi công trình.
Nếu chỉ tính riêng các công trình không hoạt động.
Thì số tiền đầu tư hiện đang bị lãng phí đã lên tới cả trăm tỷ đồng.
Trong công tác tư vấn thiết kế thì cũng có một số công trình là lựa chọn nguồn nước.
Giải pháp thiết kế là nó chưa thực sự phù hợp với tập quán sinh hoạt của nhân dân.
Rồi là công tác thi công ở một số nơi cũng chất lượng cũng chưa đạt đúng theo yêu cầu thiết kế.
Cái mức độ quan tâm của chính quyền địa phương là cũng chưa thực sự là sâu sát.
Chúng tôi đã kiểm tra thì đại đa số các xã trong tỉnh là đều không có sổ sách.
Kế toán để theo dõi những cái công trình này.
Khi mà công trình bị hư hỏng nhỏ thì không được kịp thời sửa chữa ngay.
Dẫn đến tình trạng là công trình sẽ bị hư hỏng lớn hơn và cuối cùng là nhiều công trình là không hoạt động được nữa.
Trước tình trạng các công trình nước sinh hoạt nông thôn hoạt động kém hiệu quả.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã họp bàn với các bên có liên quan để tìm ra nguyên nhân và tháo gỡ.
Nhiều ý kiến chỉ ra rằng nguyên nhân khiến cho các công trình nước hư hỏng.
Là do công tác khảo sát đầu tư chưa hợp lý, quản lý kém sau đầu tư.
Thêm vào đó là ý thức sử dụng của người dân, chưa có thói quen trả tiền sử dụng nước.
Nên khi công trình bị hư hỏng, không có kinh phí để sửa chữa.
Dẫn tới tình trạng lãng phí khi các công trình bị bỏ hoang.
Năm 2018, trên địa bàn toàn tỉnh Lào Cai.
Chỉ có 153 trên 708 công trình thu được tiền nước, đạt 21,6 kế hoạch.
Còn lại 555 công trình không thu được tiền nước, chiếm tỷ lệ 70.
một trăm sáu mươi bốn công trình mà hiện tại bây giờ theo đánh giá của các huyện đang không hoạt động
Thì là chúng tôi cũng đã tham mưu để Ủy ban tỉnh có cái chỉ đạo cho huyện là tiến hành rà soát lại.
Trực tiếp đến các công trình đó và đánh giá mức độ hư hỏng.
Nếu công trình nào có thể khắc phục được.
Thì ngân sách các huyện phải tổ chức sửa chữa ngay để đưa vào sử dụng trở lại.
Còn những công trình mà có nhiều công trình trong 164 công trình này.
Thì có nhiều công trình đã được đầu tư từ rất nhiều năm rồi.
Nếu như mà hết thời hạn khấu hao theo quy định và không thể khắc phục được nữa.
Thì chúng tôi sẽ hướng dẫn để các địa phương thực hiện thanh lý những công trình này.
Để thời gian tới sẽ có cái nghiên cứu để đầu tư lại.
Mục tiêu của tỉnh Lào Cai phấn đấu đến năm hai nghìn.
Tỷ lệ cấp nước sinh hoạt hợp vệ sinh khu vực nông thôn là.

trong đó có năm mươi đối với các nông thôn trong đó có năm mươi đối với các nông thôn
Được sử dụng nước sạch theo quy chuẩn 02/2009 của Bộ Y tế.
Việc đầu tư công trình cấp nước sinh hoạt mang tính hỗ trợ nhân dân.
Nhằm từng bước cải thiện đời sống, không vì mục đích kinh doanh.
Thế nhưng thực tế hiện nay lại cho thấy rất nhiều công trình không hoạt động như kỳ vọng.
Dẫn tới việc ảnh hưởng đến tỷ lệ sử dụng nước hợp vệ sinh của người dân.
Cái công trình này theo cái nguồn vốn đầu tư là trên 2 tỷ đồng.
Nhưng mà sau khi nó không có hiệu quả nữa.
Thì dân chúng tôi cũng tự khắc phục thôi, mọi người lại phải tự tìm cách thôi.
Tiền của nhà nước đầu tư ra để phục vụ cho dân.
Nhưng mà bây giờ mà bỏ hoang như thế này.
Thì thiết nghĩ là nếu mà nhà nước mà có tiền thì giúp đỡ cho bà con bằng cách nào đó.
Chứ còn nếu mà cứ giúp đỡ cho dân nhưng mà lại đầu tư theo cái kiểu này.
Thì đầu tư xong lại bỏ không thế này.
Thì dân là vẫn cứ thiệt thòi mà nhà nước vẫn cứ tốn tiền thôi.
Dù là nguyên nhân gì đi chăng nữa.
Thì một sự thật đang hiển hiện.
Đó là hàng trăm tỷ đồng đầu tư của nhà nước đang bị lãng phí một cách trầm trọng.
Trong khi hàng nghìn người dân vẫn phải tự tìm nguồn nước sinh hoạt.
Hiện tại người dân đang rất quan tâm đến vấn đề khắc phục các công trình này như thế nào.
Để sớm được sử dụng nguồn nước hợp vệ sinh.
Mong rằng tỉnh Lào Cai và các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp khắc phục.
Đồng thời chú trọng đến công tác sửa chữa và đầu tư các công trình tiếp theo.
Để tránh tình trạng lãng phí.